Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng Trương Thị Linh, 36 tuổi.
Ngụ xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, lợi dụng việc gửi đồ cho người thân để đưa ma túy vào khu cách ly tập trung.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 5 tháng 10, tại cổng chính khu cách ly tập trung xã Xuân Đông.
Lực lượng công an xã Xuân Đông phát hiện Linh có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hai bịch ma túy đá được đối tượng giấu trong chiếc khẩu trang.
và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Làm việc với công an, Vinh khai số ma túy trên mua của một đối tượng không rõ lai lịch.
Để đưa vào khu cách ly covid mười chín cho chồng là Nguyễn Trọng Luân, 32 tuổi, là đối tượng nghiện ma túy sử dụng.
Công an xã Xuân Đông đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Trương Thị Linh.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời bàn giao hồ sơ cùng tăng vật cho công an huyện Cẩm Mỹ.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.